Tính đến nay đã có gần 5 triệu người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Sinh sống tại 103 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đại bộ phận trong số họ là những người sinh sống lương thiện.
Tham gia xây dựng cuộc sống mới ở nước sở tại.
Và tích cực đóng góp xây dựng quê hương đất nước.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận chống đối, ôm hận thù cá nhân.
Nuối tiếc chế độ Việt Nam Cộng Hòa đã bị sụp đổ hơn 45 năm trước.
Ra sức chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Có không ít người nhẹ dạ cả tin ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Và bị bọn chúng lôi kéo mua chuộc, rụ rỗ và xúi giục tiến hành các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước ta.
Nguyễn Khanh, 54 tuổi, đối tượng chủ mưu trong vụ đặt trái nổ.
Ở trụ sở công an phường 12, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ điển hình.
Chiêu bài của bọn phản động là cho tiền tiêu xài và phong chức tước viển vông.
Kiểu hữu danh vô thực nhưng vẫn có hiệu quả với những con người ảo tưởng, hoang tưởng như Khanh.
Ngô Hùng phong cho Khanh là chuẩn tướng, tỉnh trưởng khu tự trị Đồng Nai.
Ngô Hùng còn hứa nếu Khanh gây được tiếng vang lớn.
Như cho nổ trụ sở công an, nhà cán bộ lãnh đạo cấp cao.
Thì sẽ được phong thiếu tướng đặc khu trưởng quản lý nhiều tỉnh thành.
Từ tháng 11 năm 2017, Ngô Hùng đã chuyển tiền tài trợ cho cha con Nguyễn Khanh.
Nhằm tuyển người và mua vật liệu nổ, chế tạo trái nổ tiến hành các hoạt động khủng bố.
Phá hoại trụ sở công an cơ quan nhà nước.
Theo chỉ đạo, các đối tượng chọn trụ sở công an phường 12 quận Tân Bình làm mục tiêu. Vụ nổ làm.
Bị thương, hư hỏng cửa chính và cửa phòng họp của trụ sở công an phường cùng 4 xe gắn máy.
Ngày 21 tháng 9 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh khai mạc phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Khanh.
sinh năm 1964, trú tại tỉnh Đồng Nai và 19 đồng phạm về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Chế tạo tăng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ theo chỉ đạo của tổ chức Triều Đại Việt.
Với hai tội danh trên, Nguyễn Khanh đã phải lĩnh mức án 24.
Năm tù. Nguyễn Tấn Thành là con trai của Khanh, lĩnh án 3 năm tù.
Các đối tượng còn lại của vụ án bị tuyên mức án từ 2 đến 12 năm tù.
Các thế lực thù địch ở bên ngoài nó muốn liên kết, muốn tập hợp lực lượng.
Để làm sao mà phát triển thành một cái lực lượng đối trọng ở trong nước.
Thực ra cái số này cũng chủ yếu hô hào ở trên mạng.
Cái số trong nước thì nhận tiền của nước ngoài.
Qua những cái vụ mà chúng ta đã phát hiện, xử lý, bắt giữ thì thấy rất rất rất rõ điều đó.
Lợi dụng sự bùng nổ và phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin.
Những phần tử chống đối vẫn ngày đêm sử dụng mạng xã hội để chống phá.
Tìm các cơ hội để kích động những người dân thiếu hiểu biết.
Hòng gây bất ổn về chính trị, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc Việt Nam.
Mong muốn của chúng là làm cho đất nước ta rơi vào cảnh hỗn loạn, chia rẽ.
Chắc chắn rằng.
Không một quốc gia nào có thể dung túng, không xử lý đối với các đối tượng khủng bố.
Phá hoại môi trường hòa bình, ổn định chung như vậy.
Không thể gọi những thành phần như vậy là những nhà hoạt động dân chủ hay bất đồng chính kiến.
Lại càng không thể gọi những kẻ bị luật pháp xử lý là tù nhân chính trị, tù nhân lương tâm hay tù nhân tôn giáo.
Các thế lực thù địch nó lợi dụng cái cách mạng kỹ thuật số, cái bùng nổ thông tin hiện nay để nó kích thích cái tâm lý đám đông, ham chuộng những cái điều mới lạ, và trong khi mà anh lại không có một.
Vất vả khổ cực khiến ông sớm nhận ra luận điệu xúi giục và những lời hứa hẹn của Cờ Co Cốc trước đây chỉ là lừa dối để phục vụ lợi ích cá nhân.